Nằm trong chuỗi sự kiện bên lề lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 3 tới.
Một triển lãm chuyên đề lịch sử đồn điền Ca Đa vừa được tổ chức tại Lâm Đồng.
Để giới thiệu sự hình thành và phát triển của một trong những đồn điền cà phê đầu tiên của Việt Nam.
Những lưỡi liềm, lưỡi hái hoen rỉ, những chiếc áo bảo hộ, những đôi dép cao su đã sờn.
Những vật dụng thô sơ này đã ghi dấu công việc canh tác thu hoạch cà phê ở Đắk Lắk.
Từ những ngày đầu tiên người Pháp đưa cây cà phê tới Tây Nguyên.
Và bên cạnh đó là cả những chiếc loa, những chiếc cân lớn kiểu cũ.
Những công cụ quản lý sản phẩm và cai quản người lao động của thực dân Pháp xưa kia.
Tất cả được thu thập một cách có hệ thống và được trưng bày tại biệt điện Bảo Đại.
Thuộc trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột như những chứng tích về sự hình thành và phát triển cây cà phê tại Tây Nguyên.
Cuộc trưng bày lần này thì chủ yếu là giới thiệu đến cho du khách trong và ngoài nước.
Biết về lịch sử đồn điền cà phê Ca Đa, nơi thực dân Pháp mở đầu cho việc cướp đoạt đất đai, khai thác tài nguyên tại Đắk Lắk.
Và cũng chính nơi đây là nơi đánh dấu sự sụp đổ của thực dân Pháp sau hơn 40 năm cai trị tại Đắk Lắk.
Với tổng cộng trên 190 hình ảnh, tư liệu và hiện vật, buổi trưng bày đem đến cho khách tham quan.
Một cái nhìn đa chiều về sự thăng trầm của ngành cà phê ở Đắk Lắk qua các thời kỳ lịch sử.
Qua đó góp phần quảng bá, giới thiệu sản phẩm cà phê Buôn Ma Thuột tới du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, triển lãm còn mang đến cho du khách những cảm xúc rất đặc biệt khi tận mắt chứng kiến những dấu tích lịch sử này.
Rất là vui và thứ nhất là hiểu được về cái lịch sử của đồn điền Ca Đa và về cái sản phẩm cũng như điều kiện hoàn cảnh ra đời của đồn điền Ca Đa.
Nói chung về vấn đề lịch sử thì mình thấy rất là thú vị.
Năm nay, ngoài hơn 20 hiện vật mới được sưu tầm, còn có hàng chục bức tranh về chủ đề cà phê cũng đã được trưng bày.
triển lãm sẽ kết thúc vào ngày ba mươi tháng ba năm hai nghìn mười bảy